Ở một vài nơi. Ban ngày trời nắng, nhiệt độ ở khu vực vùng núi sẽ không còn chênh lệch so với vùng Trung Du và Đồng Bằng.
Mà đồng loạt tăng lên mức là 33 ba 36 độ. Tình trạng nắng nóng bắt đầu xuất hiện ở một số nơi.
Riêng đối với khu vực Hà Nội, ngày mai trời nóng với mức nhiệt cao nhất phổ biến trong khoảng ba mươi năm 36 độ.
Ngày mai, ở khu vực các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ, mức nhiệt cao nhất phổ biến sẽ tăng lên mức là 32 cho đến 35 độ.
Riêng vùng núi phía Tây là 35 ba mươi bảy độ và trời nắng nóng.
Ở khu vực Nam Bộ, ban ngày trời vẫn có nắng nên nhiệt độ cao nhất ở khu vực này ngày mai sẽ giao động trong khoảng ba 31 cho đến 34 độ.
Đến chiều tối, nhiều nơi sẽ xuất hiện mưa rông, người dân cần hết sức lưu ý khi ra đường.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên, đêm nay mưa rông sẽ xuất hiện ở một vài nơi.
Chiều tối mai, khu vực này cũng tiếp tục có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 15 km, gió đông nam cấp 3 và nhiệt độ là 28 ba mươi ba độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ và nhiệt độ là 28 ba mươi bốn độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.